Chiều ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng xác nhận đã bắt khẩn cấp và thực hiện lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng người Trung Quốc và một đối tượng người Việt Nam.
Về hành vi lôi kéo các cô gái trẻ để quan hệ tình dục và quay clip sách bán trên mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, các đối tượng nước ngoài đã thuê Sầm Thị Sen làm phiên dịch.
Hàng ngày thông qua mạng xã hội Facebook, Sầm Thị Sen đã đăng tuyển các cô gái trẻ có ngoại hình đẹp và dụ dỗ họ đóng phim.
Bước đầu cơ quan công an xác định có ít nhất 4 cô gái trẻ bị lôi kéo rụ rỗ vào đường dây sản xuất video clip sách của các đối tượng nói trên.
Trong đó có người mới 15 tuổi. Vụ việc đang được cơ quan công an thành phố tiếp tục điều tra mở rộng.